Trước thực trạng liên tục xảy ra sạt lở đất núi gây tai họa thảm khốc ở một số tỉnh miền Trung trong đợt mưa bão vừa qua, các cấp chính quyền của tỉnh Phú Yên, đặc biệt là ba huyện miền núi, đã chủ động lên phương án vận động di rời người dân ra khỏi vùng có nguy cơ cao mất an toàn tại các khu dân cư, đơn vị đóng dưới chân núi và vùng ven sông.
Chỉ sau một đêm, cơn lũ lịch sử hồi tháng 11 năm 2009 đã cướp đi sinh mạng của 18 người, nhấn chìm hàng chục nhà dân ở xóm Trường, xã Xuân Quang 2, huyện miền núi Đồng Xuân.
10 năm trôi qua, dù đã có cuộc sống ổn định trong khu tái định cư mới, nhưng ký ức về một đêm hãi hùng bởi lũ dữ vẫn còn hiện diện như in trong tâm trí mỗi người dân nơi đây.
Từ bão số 7 đến nay, tỉnh Phú Yên mưa không lớn, nhưng riêng huyện miền núi Đồng Xuân đã có tới 9 điểm có nguy cơ sạt lở núi, uy hiếp nhiều khu dân cư và đường giao thông.
Rút kinh nghiệm bài học đắt giá qua các vụ sạt lở núi kinh hoàng xảy ra tại một số tỉnh miền Trung vừa qua, chính quyền địa phương đã sẵn sàng các phương án di rời dân đến nơi an toàn.
Khi dự báo có mưa lớn nhiều ngày trên diện rộng. Thế nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tình huống tạm thời trước mắt.
Để chống sạt lở, trôi rửa đất và bảo vệ môi trường sinh thái, những năm gần đây, trung bình mỗi năm tỉnh Phú Yên trồng mới trên dưới 6.000 hecta rừng, trong đó có cả rừng gỗ lớn.
Tuy nhiên, diện tích rừng mất đi do các hoạt động chặt phá, phát dọn, lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép làm nương rẫy là rất lớn, chưa thể thống kê hết.
Đây cũng chính là nỗi lo của chính quyền các cấp.
Sự hỗ trợ của các bộ, ngành trung ương, đặc biệt là công tác thăm dò, khảo sát địa chất tại những vùng đồi núi, ven sông suối có nguy cơ sạt lở cao.